Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức họp báo thường kỳ, thông tin tới báo chí về một số các hoạt động trọng tâm.
Buổi họp báo đã dành nhiều thời gian cho các vấn đề nóng tác động tới đời sống xã hội đang được người dân quan tâm.
Tại buổi họp báo thường kỳ, Bộ Tài nguyên và Môi trường thông tin về hoạt động trọng tâm hiện tại của đơn vị.
Bao gồm xây dựng chính phủ điện tử trong ngành tài nguyên môi trường và phát triển lĩnh vực viễn thám quốc gia.
Cụ thể, công tác xây dựng chính phủ điện tử trong ngành tài nguyên môi trường hiện đã xây dựng hệ thống cơ chế.
Chính sách, hoàn thiện nền tảng hạ tầng công nghệ nhằm đổi mới phương thức làm việc.
Về chiến lược phát triển lĩnh vực viễn thám quốc gia, quá trình thực hiện sẽ hướng tới áp dụng công nghệ hiện đại.
Phù hợp với nhu cầu phát triển của kinh tế xã hội.
Cũng trong khuôn khổ chương trình, nhiều vấn đề nóng của xã hội cũng được đặt ra.
Như vụ việc nguồn nước sạch sử dụng cho hàng trăm ngàn người tại Hà Nội bốc mùi lạ.
Hay vụ việc sử dụng tiền công đức mua đất dưới danh nghĩa cơ sở tôn giáo đã bước đầu nhận được những giải đáp.
Tuy nhiên, một số câu hỏi vẫn chưa nhận được trả lời cụ thể.
Mà theo phía Bộ Tài nguyên và Môi trường là cần xác minh thêm trước khi có thể thông tin.